Cũng là lời hứa, đó là giải quyết bài toán quá tải trong ngành y bằng cách xây dựng dự án cơ sở 2 Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức tại Phủ Lý, Hà Nam từ mấy năm trước.
Dự án đã chậm tiến độ 3 năm, tiền có mà không thể giải ngân được. Thì chúng ta thấy đến mức độ bây giờ sau 5 năm thì còn thừa tiền gần 1.600 tỷ đồng không giải ngân được.

Dưới một thập kỷ. Tình hình đã có chuyển biến nhưng mà hiện nay là đang rất chậm, chậm hơn cả tiến độ năm ngoái, kể cả so với kế hoạch Thủ tướng giao, kể cả so với kế hoạch Quốc hội giao. Đây là cái khâu rất là then chốt mà cái mục tiêu, cái yêu cầu cũng như là cái hiệu quả của triển khai kế hoạch đầu tư công mà chậm thì như Thủ tướng phát biểu trong chỉ đạo đã nêu rất là nhiều tác hại.
Luật đầu tư công sửa đổi vừa được Quốc hội thông qua sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, được coi là phương thức chữa một phần của căn bệnh này.
Đó là những vướng mắc về thể chế pháp lý trong đầu tư công.
Tuy nhiên, trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị, trách nhiệm của cá nhân không hoàn thành nhiệm vụ vẫn là vấn đề còn bỏ ngỏ.
Thì tất cả các việc hôm nay chúng ta bàn đều là có lợi ích trực tiếp đến người dân hết.
Tuy nhiên là cũng xin nhân đây thì cũng xin nói thật đồng chí là tôi cũng có cảm giác ở đâu đó một vài nơi, một vài cán bộ công chức cũng có cái biểu hiện là cái gì có lợi cho mình thì mới làm.
Do đó thì tôi đề nghị cần chấn chỉnh cái này.
Trước thực tế.
Đó, Chính phủ đã đưa ra những giải pháp mạnh mẽ trong 3 tháng cuối năm, nhấn mạnh tinh thần tiêu không hết thì điều chỉnh vốn, giao cho bộ ngành địa phương khác sử dụng có hiệu quả hơn.
Không những thế, sẽ xây dựng chế tài xử lý nghiêm trách nhiệm của cá nhân sai phạm.
Kiên quyết xử lý các trường hợp cán bộ là liên quan đến dự án có năng lực chuyên môn yếu, có biểu hiện nhũng nhiễu, tiêu cực, lợi ích nhóm hay là né tránh trách nhiệm làm ảnh hưởng đến tiến độ thực hiện giải ngân.
Mặc dù chính phủ phía trên thì chuyển động rất là mạnh, nhưng ở phía dưới thì cái sự bắt nhịp cùng với chính phủ nó còn có một cái khoảng cách.
Chứ còn bây giờ thì chúng ta bảo có giải pháp gì thì chúng ta nói là giải pháp là nêu hết rồi.
Vấn đề là con người triển khai thực hiện và đặc biệt là vấn đề chúng ta có dám mạnh dạn thay những cái đối tượng mà không hoàn thành.
Cái việc đầu tư công đấy chuyển sang làm công tác khác không thì chúng ta mới có thể đẩy nhanh tiến độ lên được.
Thủ tướng yêu cầu thúc đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công nhưng phải đảm bảo chất lượng công trình.
Lãnh đạo bộ ngành địa phương có tâm sẽ không lấy thành tích làm trọng, thậm chí gây ra hậu quả là những dự án đình trệ mà không biết phải xử lý thế nào.
Hậu quả của nó không thể giải quyết bằng những lời hứa không rõ tương lai hay rút kinh nghiệm là xong.
Bởi trong đó còn có tiền thuế và mồ hôi công sức.
Của nhân dân.